Thành phố Hồ Chí Minh với nhiều lễ hội vào dịp hè đã thu hút đông đảo người dân và du khách đến trải nghiệm.
Một trong số những lễ hội đặc sắc là lễ hội diều mùa hè đang diễn ra tại công viên văn hóa Đầm Sen, quận 11.
Mang đến không gian giải trí đầy màu sắc và thú vị cho nhiều người.
Lễ hội Diều mùa hè 2018 chính thức bắt đầu từ ngày 24 tháng 6 đến hết tháng 7 năm 2018.
Du khách, đặc biệt là các em thiếu nhi được xem hàng trăm cánh diều đủ kích cỡ, màu sắc như diều rồng.
Diều đầu dế hay những hình dáng độc đáo như diều tôm hùm, diều siêu nhân chao lượn trên bầu trời.
Ngoài chương trình biểu diễn chính, các nghệ nhân còn hướng dẫn các em thiếu nhi và du khách cách làm, trang trí diều.
Dòng diều nghệ thuật sau này người bên nước ngoài hay là của Việt Nam mình cũng hay sử dụng, đó là diều khí động học, thì nó không có sử dụng khung sườn mà nó sử dụng những cái luồng gió, túi gió. Khi đủ gió thì nó sẽ đẩy cái con diều lên và cái lực nó cũng sẽ mạnh hơn so với diều khung. Đây là lần thứ hai lễ hội diều mùa hè được tổ chức.
Năm nay, lễ hội sẽ duy trì từ 9 giờ đến 17 giờ Chủ nhật hàng tuần.
Từ nay đến hết tháng 7 2018, lễ hội mang đến không gian trải nghiệm đầy ý nghĩa cho các em thiếu nhi và du khách trong dịp hè.